Có liên quan. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người bị hại hiện còn dư nợ trái phiếu của công ty.
Chưa đến trình báo, khẩn trương liên hệ để cung cấp hồ sơ, tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Kết quả điều tra vụ án xác định, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bị can Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh và đồng phạm.
Đã sử dụng các pháp nhân gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Solei, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Xuân.
Thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu để huy động tiền trái quy định của pháp luật.
Của nhiều nhà đầu tư gồm người mua, người góp vốn trái phiếu đầu tư.
Để điều tra kết luận vụ án, đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị những người bị hại hiện còn dư nợ trái phiếu của các pháp nhân nêu trên.
Chưa đến trình báo thì khẩn trương liên hệ để cung cấp hồ sơ tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo địa chỉ phòng 10, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, số 47 Phạm Văn Đồng.
quận cầu giấy hà nội số điện thoại bảy trăm chín mươi ba sáu trăm tám mươi tám sáu trăm tám mươi tám hoặc năm mươi năm chín trăm chín mươi ba ba nghìn ba trăm ba mươi ba
0793 688 688 hoặc 055 993 33.
Nếu hết thời hạn điều tra nhưng người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin tài liệu thì.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an không đảm bảo quyền lợi của người bị hại trong quá trình giải quyết vụ án.
Hôm nay, ngày 7 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết đang tạm giam hai đối tượng.
Trần Hoàng Hanh, chú tỉnh Thanh Hóa, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Hà Trung và Bùi Đình Hiển.
Chú thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Năng lượng và Nông nghiệp Việt Nam.
Để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 12 năm 2020, Bùi Đình Hiển ký ủy quyền cho Trần Hoàng Hanh.
Giữ chức Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Năng lượng và Nông nghiệp Việt Nam.
Ký kết các hợp đồng giao thầu dự án trang trại công nghệ cao tại tỉnh Tây Nam Bộ và Tây Nguyên.
Sau đó Hiển và Hanh ký hợp đồng cùng hợp tác đầu tư dự án nông nghiệp công nghệ cao và điện mặt trời áp mái.
Tại hai tỉnh Hậu Giang, Bạc Liêu.
Trong quá trình thực hiện dự án tại ấp Bình Thuận, xã Long Bình, thị xã Long Mỹ và ấp Ba Ngàn, xã Đại Thành.
Thành phố Ngã Bảy của tỉnh Hậu Giang, hai đối tượng Hiển và Hanh đã đưa ra thông tin gian dối.
Nhằm mục đích ký kết hợp đồng với các đơn vị thi công dự án và chiếm đoạt tiền ký quỹ bảo lãnh.
Thực hiện hợp đồng của các đơn vị này với tổng số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Trung Thu, thị trường bánh Trung Thu cũng bước vào mùa cao điểm.
Lực lượng chức năng thời điểm này cũng liên tiếp phát hiện thu giữ số lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Với số lượng lên đến hàng nghìn chiếc.
Sáng ngày 6 tháng 9, qua công tác trinh sát, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp.
Với đội quản lý thị trường số 2 của quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên tiến hành kiểm tra kho hàng của chị Phạm Thị Nga.
Trú tại huyện Yên Mỹ, có khoảng hơn 15 chiếc bánh trung thu có nhãn mắc nước ngoài.
Chị Nga là chủ số hàng trên đã không xuất trình được hóa.
Đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Cùng ngày, kiểm tra cửa hàng kinh doanh của anh Nguyễn Văn Quỳnh ở xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ.
Lực lượng chức năng phát hiện 2.800 chiếc bánh trung thu có nhãn mắc nước ngoài.
Vào thời điểm kiểm tra, anh Quỳnh không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Còn tại Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh vừa chủ trì phối hợp với Công an thị xã Kỳ Anh.
Kiểm tra phát hiện gần 2.000 bánh trung thu chưa được kiểm nghiệm chất lượng an toàn thực phẩm.
Theo đó, vào hồi 10 giờ ngày 6 tháng 9 năm 2022, các đơn vị này đã bị chính quyền địa phương.
Phường Hưng Chí kiểm tra đối với cơ sở kinh doanh bánh mì Ngọc Ánh.
Tại địa chỉ phường Hưng Chí, thị xã Kỳ Anh do ông Dương Quang Tỉnh, sinh năm 1977.
Trú tại thôn Chùa, xã Yên Đồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc làm chủ.
Có hành vi sản xuất, kinh doanh bánh vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện có 1.768 bánh trung thu, tổng khối lượng 332,8 kg.
Chưa được kiểm nghiệm chất lượng an toàn thực phẩm và cơ sở chưa có hồ sơ tự công bố sản phẩm.
Sau 85 ngày đêm vào cuộc điều tra, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã thu thập đầy đủ chứng cứ, đồng thời tiến hành khởi tố ba bị can trực tiếp gây ra vụ chặt hạ.
Hàng trăm cây thông trên địa bàn thành phố Đà Lạt, gây bức xúc dư luận trong thời gian vừa qua.
Từ tin báo của người dân, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát hiện hàng trăm cây thông.
Ba lá thuộc rừng phòng hộ tại các lô A, B, khoảnh 15, tiểu khu 144B, lâm phần dưới sự quản lý của.
Ban quản lý rừng Lâm Viên bị các đối tượng cưa hạ ngổn ngang. Qua khám nghiệm, cơ quan chức năng.
Xác định diện tích rừng bị tàn phá tác động hơn 2 hectare với trên 400 cây thông ba lá bị cưa hạ.
Chưa kể hiện trường vẫn còn hơn 100 cây thông ba lá khác đang trong tình trạng vàng lá.
Chết đứng vì bị ken gốc, bị đầu độc bằng chất độc không thể phục hồi. Số đối tượng đánh giá và thực hiện hành vi rất là rộng. Trong cái giai đoạn mà đấu tranh triệt phá chuyên án, chúng tôi phải soát xét, lập danh sách và xác minh trên 100 đối tượng. Do vậy cái lực lượng để tiến hành hết sức là nhiều công việc và phức tạp. Cái thứ hai nữa là về cái phương thức thủ đoạn của các đối
Tượng hết sức là tinh vi, thời gian chủ yếu cưa hạ vào ban đêm, khoảng thời gian vào 12 giờ đêm đến 2-3 giờ sáng.
Cái thứ ba nữa là công cụ phương tiện rất là hiện đại. Chúng sử dụng cưa máy có, sử dụng cưa điện có, thì để ngăn chặn sự phát hiện.
Sau nhiều ngày đêm trinh sát, đến ngày 9 tháng 8 năm 2022, lực lượng công an xác định Lê Thị Minh là đối tượng.
Chủ mưu của vụ phá rừng, các đối tượng còn lại là đồng phạm, trong đó Dương Kim Hà quê Hà Tĩnh.
Tạm trú tại phường 12 thành phố Đà Lạt và vợ là Bùi Thị Huyền tham gia vai trò đắc lực.
Thời gian nhóm đối tượng này thực hiện hành vi cưa hạ rừng thông diễn ra từ khoảng tháng 9 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022.
Các đối tượng cũng đã khai nhận mục đích hủy hoại rừng là để lấy đất sản xuất nông nghiệp.
Thế xong rồi rủ người làm, rủ mấy người, người ta không làm thì sau là con Huyền này nó đi vào quán nó mua hàng. Thế xong rồi nó mới nói là nó.

Bà Thị mới rủ nó, nó bảo nó cũng không có đất đi thuê vườn. Thế nó ở ngoài quê vào.
Nó toàn đi thuê vườn, thế hỏi mà có cái chỗ đó mày có làm không thì nó bảo dẫn nó tới.
Thì nó thấy rậm rạp thì bảo ở dưới này tầm 6-7 sào rồi thì là làm thì chia đôi.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố Lê Thị Minh, Dương Kim Hà để điều tra cùng về tội hủy hoại rừng.
Riêng Bùi Thị Huyền bị khởi tố với tội danh trên nhưng được cho tại ngoại vì đang nuôi con nhỏ.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng đã xác định củng cố hồ sơ.
Để xử lý 4 đối tượng khác là người trực tiếp cưa hạ thông trái phép.
Đồng thời, các cơ quan liên quan cũng đã và đang xem xét xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Được giao quản lý bảo vệ rừng lại để mất rừng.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
Sáng nay ngày 7 tháng 9, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng.
Cho một số tổ chức tín dụng có đề nghị và đã gửi thông báo cho.
Đơn vị này. Việc thông báo và điều chỉnh tăng trưởng tín dụng đối với các tổ chức tín dụng.
Trên cơ sở đánh giá tình hình hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước tại Thông tư 52 năm 2018.
Và đảm bảo góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định thị trường tiền tệ.
Đồng thời khuyến khích các tổ chức tín dụng nâng cao khả năng quản trị kinh doanh.
An toàn hoạt động, góp phần lành mạnh hóa hệ thống ngân hàng.
Hà Nội sẽ đối thoại với tổ chức cá nhân về thủ tục hành chính liên quan đến đất đai.
Nội dung đối thoại sẽ trao đổi thông tin tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội năm 2022 của thành phố, thông tin phổ biến các cơ chế chính sách.
Các quy định mới của trung ương, của thành phố liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Giải đáp những vướng mắc của người dân, doanh nghiệp về thủ tục hành chính.
Và giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực đất đai trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục những sáng kiến, giải pháp, kiến nghị, đề xuất nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác giải quyết thủ tục hành chính về đất đai trên địa bàn thành phố.
Thời gian tổ chức hội nghị đối thoại dự kiến vào ngày 28 tháng 10 tới đây.
Theo thống kê của Bộ Giao thông Vận tải, sau nhiều lần xăng dầu giảm sâu liên tiếp.
Nhiều loại hình kinh doanh vận tải hành khách như taxi, xe chạy tuyến cố định.
Đường sắt đều giảm giá cước đến 15%.
Kết quả tổng hợp báo cáo từ các cơ quan đơn vị cho thấy.
Đối với đường bộ, hiện có gần 64% đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe taxi.
Sau khi kê khai tăng giá đã giảm hoặc thực hiện kê khai giảm giá từ 800 đến 1.000 đồng một km.
Tương đương từ 4,5 đến 12%.
Gần 45% doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định cũng đã giảm khoảng 5,26 đến 14.
Các công ty cổ phần vận tải đường sắt cũng đã thực hiện hai đợt giảm giá như giá cước vận tải hàng hóa thực hiện giảm là 5%.
Vận tải hành khách thực hiện giảm là từ 5 đến 10%.
Thừa Thiên Huế hiện có 1.000 hecta trồng cây thanh trà, một loại cây ăn trái đặc sản của tỉnh.
Diện tích trồng thanh trà chủ yếu tập trung ở các bãi bồi phù sa ven sông Hương, sông Hồ.
Thuộc các địa phương như Phong Thu, Hương Vân, Thủy Biều.
Thời điểm này, dù mới bắt đầu mùa thu hoạch, nhưng có thể thấy sản lượng thanh trà tăng so với các năm.
Người dân vô cùng phấn khởi trước một vụ mùa bội thu.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Thủy Biều, một vựa chuyên canh cây thanh trà đặc sản của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đầu mùa thu hoạch, hầu hết các vườn thanh trà tại đây đều có thương lái đặt mua, chờ ngày hái quả.
Với hơn 150 gốc trên diện tích trồng 700 m2, cứ mỗi gốc ông Võ Tấn Ngọc thu về từ 2 đến 3 triệu đồng.
Đạt được năng suất và chất lượng như vậy là nhờ.
Ông đã áp dụng một số kỹ thuật trồng và biện pháp phòng trừ sâu bệnh hiệu quả.
Họ phải đầu tư nhiều mà cái cây thanh trà là hắn giờ chứ là hay bị bệnh, bị rất nhiều bệnh, nên gì là người dân là họ phải chăm sóc là để cho đậu quả, để cho hoa ra nhiều mà nhưng mình không có cái kỹ thuật mà để bơm cho đậu quả nữa thì thanh trà hắn cũng rụng nhiều. Mà sở dĩ thanh trà tôi như mà đẹp, mẫu mã đẹp như thế là không, ngoài ra là không có thuốc thực vật. Phường Thủy Biều có 150 hecta trồng thanh trà, trong đó 95% diện tích cho thu hoạch.
Với số hộ tham gia trồng hơn 1.000 hộ.
Năm nay, vụ mùa thanh trà mang lại năng suất cao, chất lượng quả đồng đều, mẫu mã đẹp.
Có giá bán từ 35 đến 45 nghìn đồng một ký tại vườn.
Mẫu mã năm nay đẹp, đem lại thêm một cái chất lượng thanh trà cho cái vụ mùa. Và cái vụ mùa năm nay thì bà con rất là phấn khởi. Thứ nhất là về khi đầu mùa được ủng hộ cho bà con.
Và sau đó thì đến cái thời điểm là tháng 5, tháng 6.
Năm nay cũng là thời tiết rất là thuận tình. Theo Ủy ban nhân dân phường Thủy Biều, đây là niên vụ thanh trà được mùa, được giá nhất từ trước đến nay.

Không chỉ mang lại kinh tế cao từ việc bán quả, người dân còn chế biến nhiều sản phẩm liên quan như hương liệu.
Các món ăn, mứt, chè, gỏi thanh trà và liên kết thị trường để nâng tầm giá trị cây thanh trà.
Chúng tôi cũng đã mở rộng thị trường qua các hệ thống tiêu thụ của siêu thị.
Cũng như là hợp tác xã, liên minh hợp tác xã, các cái tổ chức nông sản hữu cơ để tăng cường quảng bá cho.

Tổ chức lễ hội Thanh Trà thì cũng mục đích là để quảng bá cái thương hiệu Thanh Trà để mà nhiều người biết đến.
Và giá trị của thanh trà ngày càng một nâng cao, mang lại thu nhập lớn cho người dân của địa phương.
Sau nhiều năm liên tiếp mất mùa, thiệt hại do thiên tai, lũ lụt.
Nhiều nhà vườn vô cùng phấn khởi trước vụ mùa thanh trà cho năng suất cao.
Tuy nhiên sau 10 năm nhãn hiệu Thanh Trà được công nhận.
Câu chuyện về đầu ra ổn định cho quả thanh trà vẫn là nỗi trăn trở của người dân nơi đây.